Số liệu về tình hình kinh tế xã hội trong 2 tháng đầu năm cho thấy.
Chỉ tiêu vốn đầu tư nước ngoài đăng ký vào Việt Nam giảm 23,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Vốn giải ngân cũng giảm 5%.
Như vậy, dòng vốn FDI trong 2 tháng đầu năm đã có những mở đầu kém thuận lợi.
Tổng vốn đầu tư nước ngoài FDI vào Việt Nam tính đến ngày 20 tháng 2 năm 2020.
Bao gồm vốn đăng ký cấp mới, vốn đăng ký điều chỉnh và giá trị góp vốn mua cổ phần.
Của nhà đầu tư nước ngoài đạt gần 6,5 tỷ usd, giảm 23,6% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó có 500 dự án được cấp phép mới với số vốn đăng ký đạt 5 tỷ usd.
Giảm 2,7 về số dự án và tăng 104,7 về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm trước.
Trong 2 tháng đầu năm, ngành sản xuất phân phối điện, khí đốt, nước nóng.
hơi nước và điều hòa không khí được cấp phép mới đầu tư trực tiếp nước ngoài lớn nhất.
Trong số 38 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư được cấp phép mới.
Tại Việt Nam trong 2 tháng đầu năm nay, Singapore là nhà đầu tư lớn nhất.
Tiếp theo là Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản.